Liên quan đến vụ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 vụ án liên quan với 65 bị can về các tội mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm, xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Chỉ trong thời gian 30 ngày, Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị phối hợp đã làm rõ chuyến hàng phát hiện ngày 16 tháng 3 năm 2023.
Do các nữ tiếp viên hàng không bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy tổng hợp các loại do cùng một đối tượng người Việt Nam lưu trú tại Pháp.
Lợi dụng những người Việt Nam học tập định cư tại Pháp có nhận dịch vụ gom hàng.
Chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam qua sân bay.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Trốn thuế và mua bán trái.
Phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với ba đối tượng là Đinh Duy Hiệp, Vũ Thị Minh Trâm và Nguyễn Phương Hoa.
Từ ngày 20 tháng 4 năm 2020 đến ngày 19 tháng 9 năm 2022, mặc dù không có giao dịch mua bán hàng hóa thực tế.
Nhưng Hiệp, giám đốc công ty Hà Anh, đã xuất cho công ty LH Plastic do Trâm làm giám đốc và Hoa là kế toán.
Hóa đơn giá trị gia tăng với giá trị hàng hóa gần 26 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định đây là hành vi trốn thuế với số thuế giá trị gia tăng trốn là gần 2,6 tỷ đồng.
Do nảy sinh mâu thuẫn từ trước, hai nhóm thanh thiếu niên gần 50 người đã mang theo tuyếp sắt, bom xăng, dao phóng lợn, mã tấu, hẹn nhau để hỗn chiến.
Công an tp Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định khởi tố bị can 19 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong đó ra lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Phúc Mạnh và Sầm Anh Vũ, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 17 bị can.
Tối 15 tháng 4, hai nhóm thanh niên đã thách thức tụ tập đánh nhau.
Ngay sau khi nắm được thông tin, lực lượng công an đã lập tức có mặt tại hiện trường để khống chế, ngăn chặn vụ việc.
Đồng thời đưa nhiều đối tượng về trụ sở làm việc và tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Liên quan đến tình trạng bụi phát tán ra môi trường và ô nhiễm không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật tại dự án sân bay Long Thành, Chánh thanh tra.
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV 270 triệu đồng.
Trong đó, hành vi gây ô nhiễm không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật môi trường không khí xung quanh đối với trường hợp hàm lượng thông số bụi trong không khí.
Vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 5 đến 10 lần, bị xử phạt 180 triệu đồng.
Ngoài ra, ACV bị xử phạt 90 triệu đồng vì hành vi đã thực hiện không đúng, không đầy đủ.
Một trong các nội dung quyết định phê duyệt kết quả thẩm định.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường thuộc thẩm quyền phê duyệt.
Trước những thông tin phản ánh nhân viên y tế bệnh viện chuyển người bệnh ra cơ sở y tế tư nhân vì mục đích vụ lợi.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn vừa ký công văn gửi các đơn vị về việc chấn chỉnh hoạt động chuyển người bệnh giữa các cơ sở y tế.
Bộ Y tế yêu cầu lãnh đạo các bệnh viện quán triệt người hành nghề không chuyển người bệnh đến các cơ sở khám chữa bệnh không phù hợp.
Hoặc các cơ sở khám chữa bệnh tư nhân vì mục đích vụ lợi, vi phạm quy.
Luật khám chữa bệnh. Trường hợp bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, trường đại học, bệnh viện tuyến cuối có các kỹ thuật đang bị tạm dừng.
Hoặc không thực hiện được do thiếu thuốc, vật tư trang thiết bị.
Bộ Y tế yêu cầu bệnh viện công khai trên trang thông tin điện tử của bệnh viện để người dân biết và báo cáo cho cơ quan quản lý trực tiếp.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Ban liên lạc cán bộ Công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước, tổ chức gặp mặt kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Trong không khí trang trọng phấn khởi của buổi gặp mặt, các đại biểu đã xúc động cùng nhau ôn lại những ngày tháng không thể nào quên.
Của lớp cán bộ công an tri viện miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Những con người sẵn sàng hiến dâng cả tuổi trẻ, quyết tâm giành độc lập tự do cho Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao.
Và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí cán bộ công an đã từng công tác chiến đấu ở các chiến trường B, C, K.
Đồng thời, bày tỏ tri ân sâu sắc các anh hùng liệt sĩ công an nói chung và các cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam nói riêng đã anh dũng hy sinh.
Tinh thần và quyết tâm, tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt, lực lượng Công an Nhân dân đã chi viện hơn 10.000 cán bộ.
Nghiệp vụ, cán bộ kỹ thuật cho chiến trường miền Nam đúng lúc, kịp thời, làm chuyển biến tương quan lực lượng giữa ta và địch.
Phục vụ tốt yêu cầu nhiệm vụ chính trị của cách mạng miền Nam.
Trong cuộc đấu tranh đó đã có hơn 900 đồng chí đã anh dũng hy sinh, 46 đồng chí là thương binh.
Một đơn vị và 20 cá nhân được tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn trân trọng và biết ơn những hy sinh và những cống hiến lớn lao của các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ công an nói chung, các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng.
Sự hy sinh anh dũng và công lao đóng góp to lớn của các bác, các cô, các chú, các anh, các chị.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước mãi mãi là niềm tự hào, là tài sản tinh thần vô giá.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng thông báo với các đồng chí trong ban liên lạc những kết quả công tác nổi bật.
Của lực lượng công an thời gian vừa qua, nhấn mạnh những nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Trong tình hình mới và cho biết Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã và đang chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới toàn diện các mặt công tác, tăng cường nắm chắc tình hình, bám sát mục tiêu.
Chủ động tham mưu và tích cực triển khai các biện pháp công tác, bảo đảm giữ vững an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội. Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí cán bộ công an từng công tác chiến đấu.
Ở các chiến trường, tiếp tục theo dõi, tham gia xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy.
Tinh nhuệ, từng bước hiện đại, quan tâm, đóng góp ý kiến để lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy.
Truyền thống anh hùng vẻ vang, đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, góp phần cổ vũ, động viên cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao.
Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus do ngài Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn.
Cùng dự có ngài Borovikov Vladimir Vladimirovich.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và ký kết chương trình hợp tác phối hợp hành động giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Chào mừng đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng và giữa hai nước nói chung.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Hoạt động này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus ngày càng phát triển.
Để tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai thực hiện các nội dung, chương trình hợp tác, đưa quan hệ hai bộ ngày càng đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao.
Tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, trao đổi thông tin kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ giữa hai bên.
Bộ Nội vụ Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam, giới thiệu hỗ trợ trang thiết bị nhằm nâng cao năng lực Bộ Công an, nhất là trang thiết bị phòng chống bạo loạn, giải tán đám đông.
Kết thúc buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus, ký chương trình phối hợp hành động giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Belarus giai đoạn
Đồng thời chứng kiến việc ký bản ghi nhớ về sự hiểu biết lẫn nhau và hợp tác giữa Công an thành phố Hà Nội và Tổng cục Nội vụ thành phố Minsk.
Trong sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi tiếp và làm việc với đoàn công tác của Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus do ngài Kubrakov Ivan Vladimirovich dẫn đầu nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh.
Trong những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Belarus nói chung và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng đã đạt được nhiều kết quả tích cực. Để thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.

Đoàn công tác của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội chiều nay đã có buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nhằm triển khai đánh giá, khảo sát việc phục vụ thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc, đại diện Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã báo cáo về chức năng nhiệm vụ, tổ chức bộ máy, chế độ chính sách đang được đơn vị triển khai thực hiện.
Trên cơ sở nghiên cứu, việc sửa đổi bổ sung một số điểm mới trong dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ, đồng thời cũng đưa ra các kiến nghị đề xuất đối với một số nội dung như về thực hiện cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ, chức danh sĩ quan Công an Nhân dân.
Về thực hiện chính sách tiền lương đối với hợp đồng lao động trong Công an Nhân dân và thẻ bảo hiểm y tế thân nhân lao động trong Công an Nhân dân và về thực hiện hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với công nhân công an, hạ sĩ quan, sĩ quan Công an Nhân dân.
Các ý kiến trong đoàn công tác cũng đã thẳng thắn trao đổi những vướng mắc, khó khăn, đồng thời ghi nhận những ý kiến đánh giá xuất phát từ trong thực tiễn công tác cũng như tính đặc thù của lực lượng cảnh vệ hiện nay.
Đây là cơ sở để cơ quan soạn thảo cũng như cơ quan thẩm tra từng bước hoàn chỉnh dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi, để tới đây khi đưa ra Quốc hội thảo luận và bấm nút thông qua tại kỳ họp diễn ra vào tháng 5 sẽ nhận được sự đồng thuận đánh giá cao.
Tiếp tục chương trình khảo sát nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Ngày hôm nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong buổi làm việc, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã có buổi khảo sát thực tế tại huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
trong buổi làm việc ủy ban quốc phòng và an ninh của quốc hội đã có buổi làm việc với ủy ban nhân dân huyện lý sơn tỉnh quảng ngãi
trong buổi làm việc ủy ban quốc phòng và an ninh của quốc hội đã có buổi làm việc với ủy ban nhân dân huyện lý sơn tỉnh quảng ngãi
trong buổi làm việc ủy ban quốc hội đã có buổi làm việc với ủy ban nhân dân huyện lý sơn tỉnh quảng ngãi
Cứu trợ của Thổ Nhĩ Kỳ và quốc tế, trong đó có hai đoàn của Việt Nam. Qua báo cáo của Bộ Công an và Bộ Quốc phòng, có thể khẳng định hoạt động của các đoàn công tác đã thành công, kịp thời xác định nhiều điểm có người bị mắc nạn, bàn giao cho chính quyền và lực lượng chức năng nước sở tại xử lý. Đặc biệt, đã cứu được một người còn sống, phối hợp tìm kiếm được nhiều thi thể.
Bên cạnh đó, đoàn công tác còn triển khai nhiều hoạt động hỗ trợ người dân địa phương ổn định nơi ở và trao tặng một số hàng hóa thiết yếu, thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại, mất mát do động đất, tổ chức thăm khám, sơ cứu, cấp thuốc cho người bị thương.